Cùng với các địa phương chịu ảnh hưởng do cơn bão số 5, mưa lớn kéo dài trong 2 ngày qua cũng đã gây ngập cục bộ tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đặc biệt, mưa lớn kéo theo nước sông lên nhanh khiến huyện miền núi Nam Trà My và huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam bị cô lập hoàn toàn.
Mưa lớn đã khiến tuyến quốc lộ 40B đoạn từ huyện Bắc Trà My đi Nam Trà My bị ngập nặng.
Huyện Nam Trà My hiện đã bị lũ chia cắt hoàn toàn. Trên địa bàn huyện có một hộ dân bị tốc mái nhà hoàn toàn.
3 hộ bị đất tràn vào nhà. Tại huyện Đông Giang, một số khu vực trũng thấp, nước lũ dâng cao tràn qua mặt đường gây cô lập cục bộ tuyến quốc lộ 14G đi lên trung tâm huyện.
Tại khu dân cư A Sinh, thôn Brao, thị trấn Brao, nước cống từ đường Hồ Chí Minh đổ xuống khiến xói lở diện tích đất sát nhà nhiều hộ dân.
Hiện chính quyền địa phương đã thiết lập hàng rào barrier, các lực lượng túc trực tại những vị trí sung yếu và khuyến cáo người dân không đến khúc sông suối để vớt củi và bắt cá.